Thông tin mới nhất về cơn bão số 3 vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,0 độ Vĩ Bắc, 116,0 độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc Biển Đông, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 630 km về phía Đông Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km. Đến 4 giờ sáng mai, vị trí tâm bão cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 490 km về phía Đông Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm trên Biển Đông đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy với cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ chiều tối mai, khu vực ven biển tỉnh Quảng Ninh khả năng có gió mạnh cấp 6, giật.

khu vực hải phòng lạng sơn có khả năng có gió giật cấp sáu cấp bảy
Cũng từ chiều ngày 25 tháng 8 đến đêm ngày 26 tháng 8, ở khu vực Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông kèm theo gió giật mạnh.
Sáng nay, phiên tòa xét xử 28 bị cáo trong vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Bình Dương tiếp tục với phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã tham gia đối đáp với các luận điểm luận cứ do các luật sư bào chữa đưa ra.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định không thể coi hợp đồng liên doanh và chủ trương của chủ sở hữu đã được Tổng công ty 3 tháng 2 thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời không có cơ sở đánh giá lại chủ trương của tỉnh ủy tại công văn số 407 như ý kiến của các luật sư.
Công tố viên kết luận có đầy đủ chứng cứ xác định bị cáo Nguyễn Văn Minh.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Bình Dương và các bị cáo thuộc Tổng công ty 3 tháng 2 không có quyền bán khu đất 43 ha.
Nhưng các bị cáo đã thông đồng với các bị cáo thuộc công ty Âu Lạc vì động cơ vụ lợi, cố tình làm trái quy định của pháp luật và chủ trương của chủ sở hữu.
Thực hiện việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất theo giá thỏa thuận trái quy định của pháp luật, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Diễn biến hành vi phạm tội thể hiện rõ vai trò chủ mưu xuyên suốt và trực tiếp thực hiện tội phạm của bị cáo Nguyễn Văn Minh.
Bằng thủ đoạn giả danh cán bộ y tế, Nguyễn Thị Tuyến, trú tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đã trà trộn vào bệnh viện để bắt cóc trẻ sơ sinh.
Khi chưa kịp thực hiện chót lọt hành vi thì Tuyến đã bị phát hiện. Cơ quan công an vừa bắt giữ đối tượng về tội chiếm đoạt người dưới 16.
Tuổi. Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Tuyến khai nhận là công nhân làm việc tại một doanh nghiệp trên địa bàn huyện.
Thời gian gần đây, nghi phạm bị lừa hơn 16 triệu đồng qua mạng. Thấy đồng nghiệp có nhu cầu tìm trẻ sơ sinh để nhận làm con nuôi.
Nghi phạm nảy ý định bắt cóc một cháu bé cho người này và nghĩ sau khi giúp đồng nghiệp sẽ được bồi dưỡng, cảm ơn bằng tiền.
trong một chương trình của nguyễn tuyến cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng về tội chiếm lọt người dưới mười sáu tuổi

nghi phạm lại ý định bắt cắp một chó bé cho người này và nghĩ sau khi giúp đồng nghiệp sẽ được bồi giữ cảm ơn bằng tiền
Đối tượng. Chúng tôi xác định là các cái vụ việc bắt cóc trẻ em, đặc biệt là bắt cóc trẻ sơ sinh như thế này thì là xã hội rất lên án.
Cái việc này ảnh hưởng đến thuần phong mỹ tục và ảnh hưởng đến tâm sinh lý của các cháu bé sau này.
Theo báo cáo điều tra, tối ngày 19 tháng 8, Tuyến mặc áo blue đến bệnh viện đa khoa.
Huyện Trương Mỹ rồi lẻn vào khoa sản.
Tại đây, nghi phạm giả vờ thăm khám cho trẻ sơ sinh tại khoa.
Sau đó Tuyền nói với gia đình một trẻ sơ sinh là cháu bé có dấu hiệu bị vàng da, phải đưa đi kiểm tra.
Bà của cháu bé đã đi theo nghi phạm.
Điều này khiến Tuyến bối rối.
Nghi phạm sau đó đi lung tung, cuối cùng rẽ vào phòng mổ.
Lúc này một bác sĩ là phó trưởng khoa sản đã phát hiện điều bất thường nên bế cháu bé.
Nghi phạm bỏ chạy, nhưng lực lượng bảo vệ của bệnh viện đã bắt giữ và báo cáo với cơ quan công an.
Sau cái vụ việc hy hữu xảy ra đối với tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Đảng ủy và ban giám đốc mà đã họp và quán triệt tại toàn bộ cán bộ nhân viên.
Từ bảo vệ cho đến đội ngũ y.
Bác sĩ và toàn thể cán bộ nhân viên phải tập trung cao độ.
Công tác an ninh trật tự, đặc biệt là đối với khoa sản cũng như là khoa nhi.
Bệnh viện sẽ tăng cường siết chặt hơn nữa, đặc biệt là kiểm soát người ra, người vào.
Hai nữa là phải cảnh giác cao độ đối với các tội phạm.
Đặc biệt là giả danh là cán bộ y tế để đến để có cái ý tưởng.
Cũng như là cái hành động để chiếm đoạt đối với cháu trẻ nhỏ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đây cũng là một bài học cảnh giác đối với các cơ sở khám chữa bệnh.
Cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác cũng như siết chặt.
Làm tốt công tác an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ 40 người Việt Nam trốn khỏi sòng bài ở Campuchia.
Bơi qua sông Bình Di, tỉnh An Giang về Việt Nam.
Vào tối qua thì toàn bộ 40 người này đã được trở về địa phương.
Như tin đã đưa, sau khi bơi qua sông về Việt Nam.
Những người này đã được người dân và bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cứu giúp.
Đưa về trung tâm giáo dục cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú.
Để chăm sóc sức khỏe và lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.
Trong số 40 người này cũng bị xử phạt về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh An Giang đã xác định được 4 đường dây mua bán người.
Và khởi tố hai đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nguyễn Ngọc Sáng, chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Sáng là tài xế đã điều khiển phương tiện gây ra tai nạn khiến 9 người thương vong.
Trước đó vào đêm 13 tháng 6, tài xế Nguyễn Ngọc Sáng điều khiển xe ô tô khách.
Mang biển kiểm soát 37B 28806 lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A hướng Hà Nội, Nghệ An.
Khi đến khu vực phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do ông Vũ Minh Tam.
Trú tại phường Nam Bình thành phố Ninh Bình điều khiển.
Vụ tai nạn khiến 4 người tử vong và 5 người khác bị thương.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe ô tô khách có 35 người.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình xác định.
Ô tô khách của Nguyễn Ngọc Sáng điều khiển đi vào đường cấm và chạy quá tốc độ.
Qua kiểm tra, tài xế Nguyễn Ngọc Sáng không có nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã bắt quả tang.
Nhóm đối tượng cướp giật tài sản trên địa bàn phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Mạnh Cường và Chu Văn Thắng.
Cùng chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trước đó nhận được tin báo của người dân, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Đã tiến hành mật phục, theo dõi và bắt quả tang hai đối tượng tại hiện trường.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Cường và Thắng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên Thắng đã rủ Cường đi lang thang ở khu vực quận Cầu Giấy.
Thấy ai sơ hở thì ra tay cướp giật tài sản.
Nhóm đối tượng này chủ yếu nhắm vào nạn nhân là phụ nữ có đeo dây chuyền vàng.
Vì tài sản này dễ tiêu thụ. Cường và Thắng khai nhận đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản.
Là dây chuyền vàng trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vừa qua trên tuyến quốc lộ 3 đoạn chạy qua địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Hàng loạt xe ô tô đã bị một nhóm đối tượng lạ mặt ném đá vào kính xe khi đang di chuyển.
Gây hư hỏng tài sản, thậm chí là khiến nạn nhân bị chấn thương.
Trước hành vi nguy hiểm này, công an huyện Sóc Sơn đã nhanh chóng lập chuyên án.
Bắt khẩn cấp 6 đối tượng.
Nhóm đối tượng trong vụ án này là Hà Tiến Đạt, Nguyễn Thanh Tùng, Tạ Văn Đông.
Hà Đức Đoàn, Nguyễn Quốc Khánh, Nguyễn Hùng Phong.
Cả 6 đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.